Thông tin cập nhật về thiệt hại do bão số 4 gây ra.
Trong đêm ngày hôm qua và rạng sáng ngày hôm nay thì một số tỉnh ven biển miền Trung tiếp tục có mưa.
Người dân nơi đây vẫn đang tiếp tục công tác khắc phục hậu quả và tiếp tục ứng phó với mưa lớn hoàn lưu sau bão.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Tính đến thời điểm hiện tại thì bão số 4 đã làm 57 người bị thương.
Mưa bão cũng đã làm 94 căn nhà bị sập, 77 điểm trường bị ảnh hưởng.
Về nông nghiệp, mưa bão gây thiệt hại 295 hecta lúa, 1.038 hecta hoa màu, 6 hecta thủy sản bị ngập, 5.262 cây xanh bị gãy đổ.
Về giao thông, 65 vị trí bị ngập, sạt lở tại các tuyến đường Hồ Chí Minh, quốc lộ 49B, 15D, 9D, 14E, 24, 24B, 24C.
Một số tuyến đường giao thông địa phương và 4 cầu treo, cầu tạm bị cuốn trôi.
Về hệ thống điện, 10.510 trạm biến áp mất điện tạm thời.
Dự kiến tất cả sẽ đóng điện trở lại vào trước 17 giờ chiều ngày hôm nay, ngày 29 tháng 9.